Và một câu hỏi tiếp theo đến từ bạn Nguyễn Xuân Lan, nhân viên văn phòng.
Bạn có đặt câu hỏi như sau ạ.
Tôi nghe nói mắc bệnh đái tháo đường nhiều năm thì sẽ diễn biến đến ung thư tuyến tụy.
Và như vậy thì có cách thức nào để phát hiện sớm bệnh trên người đái tháo đường hay không?
Xét nghiệm định hình ảnh nào thì cần phải làm định kỳ?
Vâng, bạn Nguyễn Xuân Lan hãy cùng lắng nghe những tư vấn từ tiến sĩ Phạm Thúy Hương.
Bệnh đái tháo đường không phải là chỉ từ tụy gây ra.
Có các tuýp đái tháo đường khác nhau hoặc thể bệnh đái tháo đường khác nhau có liên quan đến vấn đề tụy.
Nhưng không phải bệnh đái tháo đường mà chúng ta hay gặp là bệnh đái tháo đường tuýp 2 á, là liên quan đến ung thư tụy hay không?
Còn nếu bạn muốn sàng lọc ung thư tụy thì bây giờ có rất nhiều cách để mình có thể sàng lọc ung thư sớm.
Còn khi khám bệnh đái tháo đường định kỳ thì định kỳ chúng tôi cũng cho.
Bệnh nhân làm cái chẩn đoán hình ảnh như là bạn muốn hỏi là chỉ là siêu âm ổ bụng thông thường thôi.
Để mình định hướng, mình xem là có vấn đề gì ở các tạng của bệnh nhân không để định hướng để đi kiểm tra tiếp chuyên khoa sâu hơn.
Dạ vâng. Và đó là lời giải đáp thắc mắc từ phía tiến sĩ Phạm Thế Hương dành cho câu hỏi của bạn Nguyễn Xuân Lan.
Và nếu như mà những quý khán giả nào có chung một thắc mắc như vậy thì chúng ta cũng có thể tham khảo thêm những ý kiến vừa rồi.
Theo nguy cơ đáng báo động của Bộ Y tế là ở Việt Nam.
Cứ 10 người thì sẽ có một người có nguy cơ mắc bệnh tiểu đường và nguy cơ này sẽ tăng cao trong những năm tới đây.
Do đó, ngoài việc điều trị thì chúng ta cần sử dụng những thực phẩm hỗ trợ để đẩy lùi nhanh nhất bệnh tiểu đường.
Cũng như những nguy cơ biến chứng tim mạch ở người bệnh tiểu đường.
Một sản phẩm hỗ trợ hiệu quả đang được khách hàng tiểu đường hiện nay tin dùng, đó là hỗ trợ giảm đường huyết Glugas.
Với thành phần thảo dược hoàn toàn tự nhiên, hỗ trợ hiệu quả mà không hề có bất kỳ tác dụng phụ nào.
Các loại thảo dược hỗ trợ tốt cho bệnh tiểu đường gồm.
Giảo cổ lam giúp hạ đường huyết từ trên 12 ml trên lít xuống còn 6 ml trên lít.
Giúp hoạt huyết, tăng cường lưu thông máu, ổn định huyết áp.
Dây thìa canh, kiểm soát và làm giảm đường huyết, phòng ngừa biến chứng, giảm cholesterol và lipid trong máu.
Dược liệu hục địa giúp thanh nhiệt, mát máu, nuôi thận, dưỡng âm, bổ huyết, hạ áp, bảo vệ gan, lợi tiểu.
Khổ qua rừng giúp giải độc gan, hạ đường huyết, giảm mỡ máu và nhiều vitamin khoáng chất tốt cho người tiểu đường.
Nấm linh chi thúc đẩy quá trình tiết insulin, cải thiện cơ bản nhiều năng insulin, giảm đường huyết trong máu người mắc bệnh tiểu đường.
Ngũ vị tử, giảm cảm giác uể oải, mệt mỏi. Đinh lăng, bồi bổ sức khỏe, thông huyết mạch, bồi bổ khí huyết, tăng sự dẻo dai, tăng khả năng sinh lý.
Quý vị thân mến, các loại dược liệu kể trên không chỉ giúp tăng cường chức năng bài tiết hormone chuyển hóa đường ở tuyến tụy.
Mà còn giảm đề kháng insulin nhờ kiểm soát chu trình chuyển hóa đường.
Từ khi đường là glucose ở trong máu cho đến khi chuyển hóa thành năng lượng cho cơ thể.
Theo các chuyên gia y học cổ truyền, trong các bài thuốc dùng thảo dược để trị bệnh cần thiết phải có mặt quân, thần, tá, sứ.
Để hỗ trợ tương trợ lẫn nhau nhằm mục đích điều trị tốt nhất.
Việc dùng đơn lẻ một loại thảo dược hoặc phối hợp các loại với nhau chưa chính xác có thể không đạt hiệu quả như mong muốn.
Trong mỗi viên Glugas là sự kết hợp đầy đủ của các tinh chất thảo dược giúp hỗ trợ bệnh nhân tiểu đường mỗi ngày mà không cần sử dụng bất kỳ sản phẩm nào khác.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Glugas hỗ trợ giảm đường huyết, không thể thiếu đối với người tiểu đường.
Giảm đường huyết an toàn, phòng ngừa biến chứng hiệu quả.
Đã có hàng ngàn khách hàng sử dụng và phản hồi tích cực về cho chúng tôi.
Nếu bạn hoặc người thân của bạn mắc bệnh tiểu đường thì đây chính là trợ thủ đắc lực cho bạn mỗi ngày.
Giá cả hợp lý, phù hợp mọi đối tượng.
Hãy sử dụng và cảm nhận sau 14 ngày, hoàn tiền 100% nếu không hài lòng về sản phẩm.
Liên hệ ngay với chúng tôi bằng cách để lại ngay thông tin bên dưới video này.
Chuyên viên tư vấn của chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn ngay lập tức.
hoặc bạn có thể gọi đến hotline chín trăm ba mươi bảy bảy trăm linh năm một trăm ba mươi chín chín trăm ba mươi ba bảy trăm tám mươi năm một trăm ba mươi chín
139, 0933 785 139. Truy cập website www.bluegas.com để đặt hàng.
Công ty cổ phần dược phẩm Habifa công bố và chịu trách nhiệm về chất lượng sản phẩm.
Hỗ trợ đường huyết Glugas, sản phẩm hỗ trợ giảm đường huyết được các chuyên gia khuyên dùng.
Xin kính chúc quý vị sức khỏe, bình an, xin chào và hẹn gặp lại.